hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào ngày 9 tháng 10, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đã phát hiện và bắt giữ 10 đối tượng.
Đang có hành vi xuất cảnh trái phép sang Lào.
Những người bị bắt giữ có địa chỉ cư trú tại các tỉnh Nghệ An, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế và Gia Lai.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định Lê Văn Nam là đối tượng đứng ra tổ chức.
Đưa dẫn 9 người còn lại xuất cảnh trái phép sang Lào để làm công nhân.
Sau khi khởi tố vụ án hình sự, đoàn đặc nhiệm miền Trung của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Sẽ chuyển giao hồ sơ cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Con Tum để khởi tố bị can.
Đối với Lê Văn Nam về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Sử dụng giấy tờ giả để cầm cố xe ô tô tự lái.
Hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị công an tỉnh Quảng Trị bắt quả tang.
vào trường ngày mười ba tháng mười lực lượng công an bắt quả thang đối tượng
Hồng Phong sinh năm 1995, trú tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị và Nguyễn Thị Ngọc Trinh.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, khi đang thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản với số tiền 250 triệu đồng. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã sử dụng.
Chứng minh nhân dân giả, sim giác để thuê xe tự lái tại thành phố Đà Nẵng. Sau đó.
Hai đối tượng làm giả giấy tờ và biển kiểm soát xe rồi đưa xe ra Quảng Trị cầm cố.
Trước khi bị bắt quả tang, hai đối tượng nói trên đã thực hiện chót lọt một vụ lừa đảo chiếm.
Đoạt tài sản tại thành phố Đông Hà với số tiền 500 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tạm giữ hình sự 7 đối.
Tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc. Vào tối ngày 12 tháng 10, trong quá trình tuần tra.
Công an phường Tân Phước phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng gồm Lê Hồng Khánh, Võ Minh Sử, Lê Thanh Dũng.
Nguyễn Thanh Tùng, Nguyễn Hữu Tiến, Đinh Xuân Thi và Phạm Tuấn cùng với Lý Ca Ca đang thực.
Hiện hành vi đánh bạc tại một công trình xây dựng thuộc địa bàn khu phố Ông Trịnh, phường Tân Phước.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thu giữ hơn 100 triệu đồng trên chiếu bạc và các dụng.
Cụ để đánh bạc. Theo lời khai của các đối tượng bị bắt, vào tối ngày 12 tháng 10, sau khi tổ chức ăn.
Nhậu xong, các đối tượng này đã rủ nhau đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu và Khánh là đối tượng cầm cái.
Một gia đình gồm có 5 người đã mắc kẹt bên trong vụ cháy cơ sở bán ga trên địa bàn đã được lực.
Lượng chức năng huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội giải cứu thành công. Theo thông tin ban đầu vào.
Khoảng 21 h ngày 14 tháng 10, vụ hỏa hoạn xảy ra tại cơ sở kinh doanh ga số 169 đường Phan Xích, xã.
Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội. Thời điểm xảy ra vụ hỏa hoạn có 5 người bị mắc kẹt phía trong.
Gồm hai người lớn và ba trẻ em. Nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng huy động 4 xe chữa cháy lập tức đến hiện trường thực hiện công tác chữa cháy và.
Cứu người mắc kẹt bên trong. Đến 22 giờ, người cuối cùng được lực lượng chức năng giải cứu thành.
Công và đưa đi cấp cứu. Đến khoảng 22 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế. Tại hiện.
Trường, hàng loạt bình ga và phương tiện xe đạp xe máy đã bị cháy trơ khung. Thông tin vừa rồi đã kết.
Thúc bản tin nhanh, mời quý vị các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của.
Chúng tôi trên.